Thông tin từ Văn phòng Ubnd tỉnh Quảng Nam tại hội nghị giao ban đầu xuân Canh Tý 2020 vào chiều ngày 30 tháng 1 cho biết.
Trong dịp Tết Canh Tý, tỉnh Quảng Nam đã đón hơn 145.000 lượt du khách đến tham quan, tăng hơn 1,5% so với Tết Kỷ Hợi.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 96.400 lượt, tăng 10,28% so với Tết năm trước.
Hơn 48.700 lượt khách nội địa đến tham quan phố cổ Hội An, khu đền tháp Mỹ Sơn và các danh lam thắng cảnh trên địa bàn tỉnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán, Trung tâm hỗ trợ du khách đã tổ chức trực 24 trên 24 giờ để phối hợp giải quyết kịp thời các yêu cầu của du khách.
Từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 1, tức ngày 29 tháng Chạp đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng.
Trung tâm đã đón 350 lượt khách, chủ yếu là khách quốc tế, đến tìm hiểu và cần sự hỗ trợ thông tin du lịch.
Đồng thời tiếp nhận 9 cuộc gọi đường dây nóng.
Qua đó, đơn vị đã phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý một vụ việc liên quan đến khách du lịch.